Nòng súng, thân súng, đạn trì và một số bộ phận khác của súng săn về Việt Nam, quay video quảng cáo bán các loại linh kiện súng trên mạng xã hội. Hơn 500 nòng, khung súng, 19 bình chứa khí, 16 ống giảm thanh, 6 ống ngắm, 14 van khí, một bộ máy tính, một bộ khắc laser và hàng trăm viên đạn chì.
Là số tăng vật mà đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đấu tranh thu giữ của ổ nhóm đối tượng này.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận vi phạm và cho rằng dù biết là mặt hàng cấm.
Nhưng do thiếu hiểu biết nên vẫn mua bán kiếm lời.
Tôi đăng những hình ảnh linh kiện, một số linh kiện.
Thì có khách gọi điện đến và hỏi giá.
Hỏi giá nếu mà ok về giá giữa hai bên.
Thỏa thuận giữa hai bên ok thì là người ta đặt.
Và tôi sẽ mang đơn hàng đó ra xe ô tô để gửi.
Hoặc là có thể ship COD.
Tôi cũng không hiểu quy định của pháp luật.
Tôi làm theo gọi là thấy anh em bạn bè.
Nói chung là ở trên mạng người ta bán nhiều.
Thì cũng lên tìm hiểu và học và bán theo.
Các đối tượng trong ổ nhóm này đều trú tại thành phố Hà Nội.
Gồm Trần Mạnh Linh, sinh năm 1900.
Trú tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Bùi Quang Thắng, sinh năm 1984.
Trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
Và Vũ Quang Nhân, sinh năm 1900.
Trú tại Phúc Xá, quận Ba Đình.
Ba đối tượng này lập ba shop online.
Để bán các mặt hàng linh kiện súng săn.
Loại súng này không phải là súng quân dụng.
Nhưng là mặt hàng thuộc danh mục cấm.
Bởi nếu bắn trúng người có thể gây thương tích hoặc tử vong. Riêng về cái súng săn này thì sau khi mà chúng tôi giám định thì ở Viện Khoa học Hình sự đã có cái kết luận đây là diện súng săn mà khi mà sử dụng thì có thể là bắn vào người thì gây chết người và gây thương tích. Nhưng
Theo cái quy định hiện nay, cái chế tài xử lý đối với tội danh này nó chưa phù hợp, bởi vì những.
Cái vụ như này chúng tôi nhận định là các đối tượng đưa ra thị trường.
Với số lượng rất lớn.
Có tháng lên đến hàng nghìn khẩu súng.
Về cái mức độ nguy hiểm của cái súng này.
Thì ở trong xã hội.
Như là ở ngoài xã hội.
Thì nó gây ảnh hưởng về cái an ninh trật tự.
rất là lớn
Các loại linh kiện súng săn, súng tự chế.
Nếu lực lượng chức năng không kịp.
Thời bắt giữ, ngăn chặn các đối tượng phạm tội.
Dễ dàng lợi dụng để sử dụng vào mục đích gây án.
Dẫn đến mất an ninh trật tự.
Tại các địa phương.
Tuy nhiên, dù các lực lượng chức năng.
Đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây.
Ổ nhóm có hành vi vi phạm.
Nhưng do lợi nhuận cao và chế tài xử lý.
Chưa đủ sức răn đe.
Nên các hoạt động này vẫn gia tăng trên không gian mạng.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đơn vị đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ một trăm.
Cho đến 180% một năm.
Tiến hành kiểm tra cơ sở hỗ trợ tài chính Hoàng Phúc 3.
Địa chỉ tại số nhà 6.
Khu đô thị mới Chù Hà Tiên.
Phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Do Hoàng Đăng Dũng.
Ở phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên làm chủ.
Cơ quan công an đã bắt giữ được 5 đối tượng.
Liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Tại cơ sở này.
Công an cũng thu giữ hàng nghìn giấy vay tiền.
Chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Bằng đại học, sổ hộ khẩu thế chấp.
Cũng như nhiều sổ sách liên quan đến hoạt động.
Cho vay lãi nặng tại cơ sở Hoàng Phúc Ba.
Thủ đoạn và phương thức cho vay của các đối tượng.
Là hoạt động cho vay lãi nặng dưới hình thức.
Bốc bắt họ và cầm cố tài sản.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Cơ quan công an xác định đã có khoảng
Người vay tiền của Hoàng Đăng Dũng.
Và đồng bọn với mức lãi suất từ 4 đồng.
Đến 5 đồng một triệu một ngày.
Từ đó Hoàng Đăng Dũng.
Thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Vào khoảng 13 h 30 phút.
Ngày 22 tháng 6.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính.
Trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Thu giữ hàng chục triệu đồng.
Vào thời điểm trên.
Từ tin báo của người dân.
Lực lượng công an bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang.
Bảy đối tượng gồm 6 nữ một nam.
Chú tại huyện Trà Ôn và Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại nhà bà Trần Thị Trơn.
Ở xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Bộ bài tay, ba điện thoại di động.
Hai xe máy và gần 50 triệu đồng tiền mặt.
Được biết tụ điểm đánh bạc này do.
Nguyễn Hồng Cẩm, chú tại xã Mỹ Thạnh Trung.
Huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long tổ chức.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm hoạt động.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cửa Lò.
Tỉnh Nghệ An vừa ra lệnh tạm giam.
Ba tháng đối với Phạm Thị Phú.
Quê ở phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Thị Phú đã có 10 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Mặc dù đang trong thời gian tại ngoại.
Theo chính sách pháp luật của nhà nước.
Và đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Phạm Thị Phú không ăn năn hối cải.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 6.
Qua hơn 2 tháng theo dõi mật phục.
Công an thị xã Cửa Lò đã phát hiện.
Và bắt giữ quả tang đối tượng Phạm Thị Phú.
Khi đang lấy trộm một số tài sản.
Của khách sạn công đoàn.
Để xử lý nghiêm đối tượng.
Chuyên trộm tiền của khách du lịch.
Và ngăn chặn tình trạng lợi dụng chính sách pháp luật.
Của nhà nước về nuôi con nhỏ.
Dưới 36 tháng tuổi.
Vừa góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
An ninh du lịch trên địa bàn thị xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cửa Lò.
Nghệ An đã ra lệnh tạm giam 3 tháng.
Đối với Phạm Thị Phú về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Bích Hằng.
sinh năm 1974, quê quán tại thành phố Hải Dương.
Để điều tra về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Điểm đáng chú ý, đối tượng đã có tới 9 tiền án.
Và chủ yếu nhắm vào các nạn nhân.
Là các cháu học sinh trên địa bàn.
Theo tài liệu điều tra.
Đối tượng Nguyễn Thị Bích Hằng thường xuyên đi lang thang.
Khắp các quận huyện ở Hà Nội.
Nhất là các huyện ngoại thành.
Nơi các cháu học sinh tự đi xe đạp điện, xe máy điện đi học.
Phát hiện cháu nào đi một mình.
Hằng tiếp cận tự nhận là ban phụ huynh.
Của trường học của các cháu.
Rồi giả vờ mượn xe và chiếm đoạt luôn xe của các cháu.
ngày hai mươi bảy tháng năm
Trong khi Hằng vừa chiếm đoạt chót lọt.
Một chiếc xe máy điện của học sinh ở La Phù, Hoài Đức.
Đang trên đường đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an huyện Hoài Đức bắt quả tang.
Đấu tranh khai thác.
Hằng khai nhận đã gây ra ít nhất 4 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của học sinh.
Tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm và Nam Từ Liêm.
Theo lực lượng công an.
Các đối tượng này thường tập trung.
Vào các cháu học sinh nhỏ tuổi.
Chưa đầy đủ nhận thức xã hội.
Để thực hiện hành vi.
Lực lượng công an cũng khuyến cáo.
Đối với những gia đình, trường học, nâng cao công tác phòng ngừa.
nâng cao công tác phòng ngừa
Biết thì tránh cái việc tiếp xúc và cả giao tài sản.
Để được đối tượng phạm tội lợi dụng để chiếm đoạt.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đề nghị.
Ban giám hiệu tăng cường quản lý người ra vào.
Đồng thời nếu phát hiện đối tượng nghi vấn.
Lập tức thông báo cho công an sở tại.
Để có biện pháp phòng ngừa.
Tránh những nguy hiểm có thể xảy ra.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an huyện Tĩnh Gia của tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
lương hiễu tùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2.
Xã Hải An, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Còn về tội đánh bạc.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trương Hoàng Vũ sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng.
Xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Kim Vũ.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng.
Xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Phải nhận quyết định truy nã của.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin về dự báo thời tiết đã kết thúc.
Bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay.
Xin mời quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi.